đường nguyễn vân cử đoạn qua phường hồng hà thành phố hạ long

Quản lý thiếu trách nhiệm.

Mở rộng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật. Ập vào quán karaoke Luxury tại thành phố Lai Châu vào lúc rạng sáng, cảnh sát phát hiện hàng chục thanh niên đang.

đấy là theo phản xạ thôi chứ mình cũng không cố ý bỏ chạy
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ được 4 bình hút xì xa, hai bình nén.
mình cũng không để ý lắm
mình để ý lắm bình thường là mình cứ đi đường bên này đường bên dưới này

Có 32 trên 34 đối tượng dương tính với ma túy. Hiện cơ quan điều.
Tra đã tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định.

thế nhưng thực tế rất đông người bị phạt lỗi đi ngược chiều đường
Chưa đầy 1 giờ đồng hồ.
Tổ công tác của đội cảnh.
Giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông đường.
Bộ đường sắt Công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện.
vậy vàng đưa cháu đi học đi đi vừa xíu thì
vàng đi vừa đi muộn

Trên địa bàn tỉnh đã ký cam kết với các nhà trường về việc tự giác chấp hành.
chỉ khoảng nếu hôm em đi muộn thì em mới đi được
Bao giờ cũng dặn con coi như là mình phải an toàn là việc đầu tiên.
Đương nhiên là mình.
Cái an toàn xe thì đương nhiên là mình phải đi đúng đường.
Nhưng cái điều nói thật là bây giờ nhiều khi nó.
Chúng cứ nghĩ đơn giản mà.
Bác nghĩ một đoạn đường một tí thôi.
Nó rẽ một tí nó lên.
Thế là thì đương nhiên là các cháu phạm luật thì các cháu phải chấp nhận.
Để lần sau cho các cháu nhớ.
Tình trạng mà người điều khiển phương tiện xe mô tô, xe máy mà đi ngược chiều đường thì diễn ra là thường xuyên liên tục.
Khi có mặt lực lượng chức năng làm việc thì người ta có thể là chấp hành tốt là cái luật giao thông.
Nhưng mà khi mà không có lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Đi tùy tiện, tiện đâu ra đấy.
Về cái đối tượng mà vi phạm thì rất là đa.
Dạng gồm có cả học sinh, sinh viên rồi là công nhân viên chức.
Điều khiển phương tiện đi ngược chiều là vi phạm luật giao thông.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông.
Để góp phần kéo giảm số vụ, số người chết bị thương do tai nạn giao thông.
Cá bớp là loại thủy sản nuôi có giá trị kinh tế cao, là sinh kế của nhiều hộ dân. Do đó, ngành thủy sản tỉnh Ninh Thuận cần sớm tìm ra nguyên nhân và giải pháp xử lý dịch bệnh để bảo vệ người nuôi cá lồng.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Nam thì đã có 16 trên 18 huyện, thị xã, thành phố bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Tình hình dịch bệnh thì ngày càng lây lan nhanh chóng.
Số lợn tiêu hủy lên đến hơn 80.000 con với trọng lượng trên 4.000 tấn. Sau đây sẽ là ghi nhận tại huyện Đại Lộc của tỉnh Quảng Nam.
Đã hơn một tháng nay, số lợn chết do dịch tả lợn châu Phi tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam liên tục gia tăng.
Tính đến nay, địa phương đã tiêu hủy gần 4.000 tấn lợn.
Dịch không chỉ gây lây lan ở các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ mà đã có những trang trại với hàng ngàn con lợn bị nhiễm dịch và đã bị tiêu hủy.
Địa bàn huyện mình là có 16 xã thị trấn đã bị nhiễm cái bệnh dịch này.
Hiện nay là một số xã ở vùng sâu vùng xa như ở Đại Sơn, Đại Hưng, Đại Lãnh bây giờ là cũng đã bắt đầu đã xuất hiện dịch bệnh vẫn.
Cán bộ của trung tâm vẫn tiếp tục tăng cường lên đó để vừa lấy mẫu xét nghiệm.
Hiện nay là số mẫu cũng đã dương tính đã nhiều ở các địa phương đó.
Cho nên là còn là chỉ còn có hơi xã là chưa có thấy có biểu hiện gì.
Không có vaccine điều trị.
Dịch bệnh kéo dài dai dẳng khiến cho các lực lượng huy động chống dịch ở các cấp gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình tiêu hủy số lượng lợn.
Công tác mà dập dịch tiêu hủy ở mình là hiện nay có cái khó khăn là cán bộ của kỹ thuật của trung tâm nó ít.
Chỉ có 3 cán bộ mà đi dàn trải trên 16 xã thị trấn rất khó khăn.
Cho nên là cán bộ kỹ thuật chỉ có tới là lập biên bản xác định bệnh, xác định số lượng tiêu hủy, số lượng heo nhiễm bệnh để mà tiêu hủy.
Còn lại là một số cán bộ khác của trung tâm là tăng cường thêm giám sát cái khâu là tiêu hủy dập dịch.
Cũng như là căng hoặc là chôn lấp theo quy định, tăng cường thêm để cho địa phương họ làm cho nó đảm bảo về bảo vệ sinh môi trường.
Điều đáng nói là với tình hình dịch bệnh lây nhanh chóng, diễn biến hết sức phức tạp và khó lường như vậy.
Thì chỉ trong vòng vài tháng tới, địa phương sẽ hoàn toàn cạn kiệt nguồn cung ứng thịt lợn lẫn lợn giống.
Chỉ cần trong vòng nửa tháng nữa là không còn, kể cả lợn nớ và lợn thịt là coi như bị tiêu hủy hết.
Hiện nay là nó lây lan cái diện rất rộng, mặc dầu là tập trung tiêu độc khử trùng.
Rác vôi đồ huy động là cho thức ăn là đổm bổ, nhưng mà hiện nay là do cái dịch lây lan quá nhanh.
Do đó là về cái tổng đàn hiện nay là đang có nguy cơ là lợn có lợn nớ lợn thịt là hết.
Ở trên địa bàn xã là hiện nay là tới giai đoạn trừ là hiện nay là 80% là đã tiêu hủy.
Hiện nay, chỉ còn rất ít địa phương chưa nhiễm dịch, nhưng với diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc ngăn chặn dịch bệnh lây lan cũng hết sức khó khăn.
Bài toán đau đầu đặt ra là sau khi dịch bệnh đã đi qua, làm thế nào để tái đàn?
Trong khi nguồn giống gần như đã cạn kiệt, nguồn lợn thịt phục vụ Tết cũng đứng trước nguy cơ mất trắng.
Sau đây tiểu mục câu chuyện giao thông thưa quý vị.
Ô tô dừng đỗ sai quy định là lỗi vi phạm thường xuyên xảy ra trên các tuyến đường.
Dù lực lượng chức năng thường xuyên tuần tra xử lý.
Tuy nhiên, có một điều bất cập vẫn đang tồn tại, vấn đề dừng đỗ sai quy định.
Tại các hàng quán, tình trạng ô tô dừng đỗ sai quy định diễn ra hàng ngày.
Với các quán bia, quán nhậu, lượng khách đến đông thì cũng đồng nghĩa với việc là lượng phương tiện tại đây cũng cao.
Xe máy thì lấn chiếm vỉa hè.
Còn ô tô thì dừng đỗ sai quy định dưới lòng đường gây cản trở giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ô tô dừng đỗ sai quy định xảy ra phổ biến tại các tuyến đường.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh vi phạm như thế này.
Đó chính là việc các phương tiện dừng đỗ sai quy định dưới lòng lề đường.
Câu chuyện không chỉ dừng lại 1, 2.
Phương tiện mà vấn đề ngày hôm nay tôi muốn đề cập đến.
Chính là việc hàng loạt các phương tiện dừng đỗ sai quy định dưới lòng lề đường.
Và đây là một trong những ví dụ.
Quán bia này trước mặt thì có hàng loạt các xe ô tô dừng đỗ sai quy định dưới lòng lề đường.
Đoạn đường này không có vạch kẻ sơn để các phương tiện được phép dừng đỗ.
Thế nhưng, tại đây.
Ô tô luôn xếp hàng dài dừng đỗ trước quán bia từ buổi trưa đến buổi tối.
Tình trạng này diễn ra hàng ngày.
Theo ghi nhận, những chiếc ô tô này dừng đỗ sai quy định tại đây để vào quán bia.
Thế nhưng bảo vệ tại đây lại nói rất khác.
Người đi đường đậu nhiều thì quán nhà anh chỗ đây em thấy đó.
Nó cũng có nhưng mà đa số nhà anh cho ông đây cả này đó.
Em thấy anh đứng anh chỉ xe xuống dưới đây.
nhưng mà trong cái dãy này
Trong cái dãy này.
Có khách hàng vào quán đúng không?
Nói chung là đa số là những người dân đi người ta đậu.
Dọc tuyến đường Hoàng Quốc Việt có nhiều nhà hàng, quán ăn uống, giải trí.
Vậy nên, tình trạng xe ô tô dừng đỗ sai quy định dưới lòng đường xảy ra phổ biến.
Đặc biệt, tình trạng này diễn ra thường xuyên tại các quán bia nơi lượng khách tập trung đông.
Ô tô luôn được xếp thành hàng dài dưới lòng đường.
Cản trở các phương tiện đi lại, thậm chí khiến người đi bộ sang đường gặp nhiều khó khăn.
Đêm cũng như ngày tại đây, vị trí dành cho xe buýt thế nhưng.
Cũng bị chiếm dụng thành điểm dừng đỗ của xe khách.
Bảo vệ nhà hàng ở đây lý giải việc khách dừng đỗ xe dưới lòng đường.

Thông, điều 5. Phạt tiền từ 300.000 đồng đến 400.000 đồng đối.
Đỗ xe không đúng vị trí quy định ở những đoạn có bố trí nơi dừng xe, đỗ xe, dừng xe, đỗ xe trên phần đường dành cho người đi bộ qua đường.
Phạt tiền từ 600.000 đồng đến 800.000 đồng đối với các hành vi vi phạm: đỗ xe trên đường xe điện, đường dành riêng cho xe buýt, đỗ để xe ở hè phố trái quy định của pháp luật, đỗ xe nơi có biển cấm đỗ xe hoặc biển cấm dừng xe và đỗ xe.
Thưa quý vị, việc ô tô dừng đỗ sai quy định tại lòng lề đường đã nhìn thấy rõ.
Tuy nhiên có một vấn đề cũng được rất quan tâm, đó chính là việc người dân điều khiển các phương tiện đến quán nhậu. Sau khi ra về, liệu rằng những người đó có sử dụng rượu bia hay không?
Thì tôi nghĩ quý vị và các bạn cũng đã có câu trả lời cho riêng mình.
Việc kinh doanh là điều tất yếu, tuy nhiên, việc sắp xếp và bố trí để xe của khách hàng dưới lòng đường là vi phạm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Vậy nên, các chủ cửa hàng cần phải điều chỉnh.
Và tuân thủ theo quy định của pháp luật đã đề ra.
Chúng ta vừa cùng nhau trải qua một nửa thời lượng của chương trình An ninh ngày mới và chúng tôi hy vọng là đã đem đến cho quý vị những thông tin hữu ích.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng gặp gỡ với các đồng nghiệp của chúng tôi tại phía Nam để cùng theo dõi bản tin Sáng Phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Kim Thảo. Xin mời chị Kim Thảo.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 10 năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh, dưới sự chủ trì của Bộ Y tế.
Bệnh viện Chợ Rẫy đã tổ chức buổi lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhì và quyết định bổ nhiệm giám đốc bệnh viện.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Kim Tiến, Bộ trưởng Bộ Y tế đã trao huân chương lao động hạng nhì cho thầy thuốc nhân dân giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Khôi.
Phó giám đốc phụ trách bệnh viện vì những cống hiến miệt mài trong 34 năm khoác áo blue trắng.
Đồng thời, Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến cũng công bố quyết định bổ nhiệm thầy thuốc ưu tú, bác sĩ CK2 Nguyễn Tri Thức, Phó Giám đốc Bệnh viện, giữ chức vụ Giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy từ ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Bác sĩ Nguyễn Tri Thức sinh năm 1973, từng trải qua nhiều vị trí công tác quan trọng tại Bệnh viện Chợ Rẫy và là một trong 10 gương mặt trẻ tiêu biểu Việt Nam năm 2007, thầy thuốc trẻ tiêu biểu toàn quốc năm 2008, thầy thuốc ưu tú năm 2017.
Mặc dù biết là nguy hiểm và vi phạm pháp luật, song thì nhiều người vẫn bất chấp đi ngược chiều trên các tuyến quốc lộ. Khi bị phát hiện thì nhiều người tìm đủ mọi cách để qua mặt chốt kiểm tra của lực lượng chức năng.
Ngày 11 tháng 10, đội cảnh sát giao thông Bình Triệu thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm thực hiện chuyên đề xử lý người điều khiển xe gắn máy đi ngược chiều trên địa bàn đảm trách.
Nhiều trường hợp xuống xe dắt bộ qua chốt của cảnh sát giao thông, song chỉ ít phút, hàng chục người đã bị lập biên bản xử lý.
Tôi biết là đi ngược chiều là vì tôi nghĩ là băng qua đây chút xíu thì là tiện nhà tôi góc này chứ không phải là nhà góc trên.
Nên là mình cố tình mình xuống mình dắt bộ trên đi trên lề, nên là cũng không có gây ảnh hưởng cho lắm.
Biết là cái đó là ngược chiều nhưng mà tôi dắt bộ chứ không phải là tôi đi ngoài này thì cái đó là gây.
đa số người dân đều nhận được
Đa số người dân đều nhận ra sai phạm và phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Song một số người đã phản ứng đôi co, không chịu ký vào biên bản.
Bây giờ nhá, anh bắt em trong trường hợp là em đang dắt xe đúng không?
Tại sao mà anh ghi em là điều khiển xe máy?
Đi ngược chiều đường.
Anh mới đọc là.
đi ngược chiều
Xe máy đi ngược chiều. Thì đi ngược chiều. Đi ngược chiều. Anh cái xe này có chân đâu, anh không dẫn nó sao đi? Cái xe tự chạy à?
Nó tự chạy à?
Anh ghi điều khiển là sai hoàn toàn, điều khiển là em phải chạy.
còn đây là em dắt bộ
Bộ. Nè anh nhìn trong biên bản tôi ghi đàng hoàng à. Đây người ta dắt bộ mà có phải là người ta đi ngồi trên xe đi đâu. Lưu thông đi ngược chiều trên đường có biển cấm đi ngược chiều.
Anh nói là lưu thông đi là em chạy xe chứ em đâu phải em dắt xe đâu.
Theo ghi nhận, trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn tp hcm.
Có nhiều khu vực bố trí giao lộ không hợp lý nên thường xuyên xảy ra tình trạng người dân đi ngược chiều.
Tình trạng này không chỉ gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông khác.
Mà còn có nguy cơ xảy ra tai nạn với chính người vi phạm.
Là người tham gia giao thông khi phát hiện tổ chuyên đề hoặc các giao lộ có cảnh sát.
Thì người ta sẽ xuống xe dẫn bộ hoặc trốn tránh.
Thứ hai nữa là không chấp hành yêu cầu kiểm tra kiểm soát của người thi hành công vụ.
Thứ ba nữa là tự ý bỏ đi không ký tên vào biên bản.
Có những trường hợp là người đó có những cái phản ứng như cản trở không chấp hành.
Phải nhờ đến lực lượng công an phường hỗ trợ mới giải quyết xong một cái vụ việc.
Theo thống kê của đội cảnh sát giao thông Bình Triệu, từ đầu năm đến nay.
Riêng lỗi lưu thông ngược chiều đi vào đường cấm đối với mô tô, xe gắn máy.
Đội đã lập biên bản xử lý hơn 2.150 trường hợp vi phạm.